Thưa quý vị, làn sóng người dân về quê trong thời gian trước đã ảnh hưởng không nhỏ đến các địa phương.
Như số người nhiễm COVID tăng lên, nhiều nơi thiếu khu cách ly.
Tuy nhiên, ảnh hưởng nặng nề nhất là việc thiếu hụt lao động.
Thống kê 9 tháng vừa qua của Tổng cục Thống kê cho thấy.
Hơn 1,3 triệu lao động đã rời khỏi các thành phố lớn về quê.
Trong số người lao động trở về có tới gần 49% lao động thất nghiệp.
Thực tế này thấy rõ phần lớn các địa phương ở thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và Đồng Nai.
Theo ông Bùi Sỹ Lợi, nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Xã hội của Quốc hội, giải pháp đặt ra hiện nay.
Với doanh nghiệp là phải làm sạch môi trường, khử khuẩn và chuẩn bị điều kiện.
Làm việc an toàn trong điều kiện chung sống an toàn với covid mười chín.
Tức là kiểm soát dịch, chứ không phải để dịch kiểm soát chúng ta.
Đảm bảo cho người lao động tiêm đủ liều vaccine.
Đồng thời doanh nghiệp phải có các chính sách thu hút người lao động như là miễn hoặc giảm chi phí tuyển dụng.
Đào tạo tay nghề hoặc đào tạo lại cho người lao động, chính sách tiền lương ưu đãi, tiền thưởng.
Tiền làm thêm giờ, chính sách hỗ trợ nhà ở, điện nước, giữ trẻ và phương tiện đi lại bảo đảm an toàn phòng dịch.
Tôi cho rằng đây là biện pháp tích cực thu hút lao động nhưng doanh nghiệp phải tăng chi phí.
Giảm lợi nhuận, thậm chí còn lỗ để đảm bảo duy trì sản xuất.
Đảm bảo sức lao động chuẩn bị cho sự phát triển phục hồi, ổn định và tăng tốc trong tương lai.
Đây có thể được coi là giải pháp đi trước đón đầu cho phục hồi phát triển.
Ông Lợi cũng cho rằng để chuẩn bị cho bài toán tổng quát phục hồi và phát triển kinh tế.
Khắc phục những nguy cơ tiềm ẩn của thị trường lao động.
Chính phủ cần có nhanh những sự đánh giá và lên phương án xử lý ngay từ bây giờ.
Qua đó nhằm giảm thiểu cú sốc thiếu hụt lao động khi nền kinh tế mở cửa trở lại.
Bảo đảm cơ sở vững chắc để nhanh chóng đẩy mạnh kinh doanh, sản xuất ngay khi dịch được khống chế.
Ngoài ra, những chính sách đã ban hành đang thúc đẩy triển khai thực hiện.
Đặc biệt là quyết tâm của chính phủ thực hiện ba trụ cột: y tế, kinh tế và xã hội.
Cần tiếp tục thực hiện các biện pháp thu hút nguồn lực tập trung tiêm vaccine cho toàn dân.
Và các giải pháp tài chính để hỗ trợ doanh nghiệp và người lao động trong giai đoạn khôi phục phát triển.
Bên cạnh đó, các địa phương cũng cần phải chuẩn bị các phương án hỗ trợ người lao động quay trở lại nơi làm việc.
Bao gồm không chỉ nỗ lực kết nối cung cầu lao động như đã nêu ở trên.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn còn hiện hữu.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, bảo vệ bản thân và gia đình bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Chúng tôi sẽ cập nhật thường xuyên và lắng nghe phản hồi của khán giả.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi cũng rất mong nhận được ý kiến của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.